Sự than phiền chưa nhận được tiền hỗ trợ chống dịch theo nghị quyết 12 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác thanh tra, điều tra, kiểm toán liên quan đến mua sắm chống dịch.
Thông tin trên mạng xã hội liên quan đến dịch bệnh COVID-19 như quảng cáo, mua bán Monupiravir hậu COVID-19.
Tai biến trong phẫu thuật thẩm mỹ.
Ngoài ra, Sở Y tế Tp Hcm cũng đưa ra 10 hoạt động nổi bật quý 1 năm 2022 liên quan đến tiêm vaccine COVID-19.
Quản lý f qua mạng, đối thoại với nhân viên ngành y tế và người bệnh.
Đổi mới khám chữa bệnh, tình hình mới, đẩy nhanh xây dựng các công trình bệnh viện.
Thí điểm bác sĩ về y tế cơ sở và tham mưu thông qua các chính sách hỗ trợ cho y tế cơ sở.
Về hoạt động khám chữa bệnh trong quý I năm 2022, các bệnh viện trên địa bàn tp hcm.
Tiếp nhận gần 3,4 triệu lượt khám chữa bệnh nội trú và ngoại trú.
Giảm đến hơn 25% so với quý I năm 2022.
Số chi phí khám chữa bệnh là 3.763 tỷ đồng, giảm hơn 16% so với quý I năm 2021.
Quý 2 năm 2022, bên cạnh việc tiếp tục đẩy mạnh hoạt động phòng chống dịch.
Nâng cao năng lực khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế, cải cách hành chính.
Thì Sở Y tế tp Hcm tăng cường thanh tra, kiểm tra quản lý ngành nghề y dược tư nhân.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, dự kiến quý 2 năm 2022 sẽ khánh thành bệnh viện truyền máu huyết học.
huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đưa bệnh ung bướu cơ sở 2 tp Thủ Đức, tp Hcm và khối nhà trung tâm tim mạch trẻ em.
Của Bệnh viện Nhi Đồng 1 đi vào hoạt động.
Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như các công tác y tế nói chung.
Song thành phố cũng đã đạt được nhiều thành quả tốt, lấy đó làm cơ sở và động lực.
Để bước sang quý 2 tiến hành các dự định mới. Thưa quý vị.
Sau khi trẻ tiểu học và lớp 6 được quay lại trường từ ngày 6 tháng 4.
Nhân cơ hội tình hình dịch bệnh tại Hà Nội hạ nhiệt sâu.
Mới đây, thủ đô đã mở cửa trường mầm non đón gần 600.000 trẻ đi học trực tiếp.
Sau đợt nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Quyết định được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra vào chiều mùng 8 tháng 4.
Dựa trên tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục nhận định tình hình dịch bệnh tại thành phố đã chuyển biến tích cực.
Số F là học sinh, giáo viên giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Ngày 6 tháng 4, khi trẻ lớp 1 đến lớp 6 được trở lại trường, tỷ lệ đi học trực tiếp đạt 93.
Trong đó sở liên tục lấy ý kiến của phụ huynh về việc cho nhóm trẻ dưới 6 tuổi đi học lại.
Và nhận kết quả 80% đồng thuận.
Theo quyết định của thành phố, các trường mầm non đón trẻ, tổ chức bán trú và dạy hai buổi một ngày.
Dựa trên cơ sở tự nguyện, đồng thuận của phụ huynh.
Tương tự cấp phổ thông, trường mầm non phải đạt chuẩn theo hướng dẫn liên ngành của Sở Y tế.
Sở Giáo dục chuẩn bị cơ sở vật chất và các tình huống khi có F, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Kế hoạch đón học sinh của các trường phải được ban chỉ đạo chống dịch cấp quận, huyện phê duyệt.
Trong quá trình đi học lại, nếu dịch bệnh phức tạp và không đảm bảo an toàn.
Ban chỉ đạo chống dịch cấp huyện, quận sẽ xem xét và quyết định có dừng học trực tiếp hay không.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Hà Nội là địa phương cho trẻ mầm non nghỉ ở nhà lâu nhất.
Thành phố hiện có gần 1.145 cơ sở giáo dục mầm non với gần 600.000 trẻ theo học.
Các em đã nghỉ học ở nhà hoàn toàn kể từ tháng 4 năm 2020.
Cục điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan cho hay, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Số ca nhiễm trong cộng đồng ở mức cao tại nhiều địa phương khiến tình trạng nhập lậu các loại kit test nhanh vẫn nóng.
Lực lượng hải quan liên tục phát hiện nhiều vụ buôn lậu mặt hàng này với quy mô lớn.
Lãnh đạo Cục Điều tra chống buôn lậu chia sẻ, bất chấp sự kiểm tra, kiểm soát gắt gao của lực lượng hải quan cũng như các lực lượng chức năng khác, nhiều đối tượng vẫn cố tình nhập lậu, vận chuyển.
Phép hàng hóa phòng chống dịch, trong đó có kit test COVID-19. Thời gian qua, lực lượng hải quan đã chủ động triển khai các biện pháp để đấu tranh, ngăn chặn tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép các mặt hàng này và đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc lớn. Mới đây nhất vào ngày 6 tháng 4, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc đội 1 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Phối hợp với Chi cục Hải quan Nội Bài và Cục Hải quan Hà Nội đã kiểm tra lô hàng được vận chuyển từ Cộng hòa Séc.
Quá cảnh Thổ Nhĩ Kỳ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Qua đó, phát hiện và bắt giữ 65 kit test COVID-19 nhập lậu.
Trước đó ngày 17 tháng 2, Cục Điều tra chống buôn lậu đã chủ trì phối hợp với Cục Hải quan Hà Nội phát hiện hơn 85.000 test nhanh COVID-19.
Các loại có xuất xứ Hàn Quốc, trị giá ước tính trên 8 tỷ đồng.
Được vận chuyển từ Hàn Quốc về Việt Nam qua sân bay quốc tế Nội Bài.
Tại Hà Tĩnh, ngày 5 tháng 3, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Và trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo phát hiện, ngăn chặn kịp thời 3 vụ vận chuyển hàng nhập lậu kit test nhanh kháng nguyên COVID-19.
Tại khu vực biên giới, thu giữ gần 100 bộ.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 3 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tiếp tục phối hợp bắt giữ gần kit test nhanh COVID-19.
Không có giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Trước tình hình này, Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành liên quan tăng cường công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư.
Thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 tại công văn số 1669 VPCP.
Theo đó yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ tài chính, công an.
Công thương, quốc phòng chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Tổ chức đấu tranh và xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Các trường hợp đầu cơ, găm hàng, tăng giá bất hợp lý trái quy định.
Bảo đảm thực hiện kiểm soát chặt chẽ chất lượng, ổn định giá và nguồn cung.
Đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư thiết bị y tế.
Trong đó có các loại kit xét nghiệm COVID-19, máy đo SPO2.
Đồng thời nhấn mạnh Ban chỉ đạo 389 các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác nắm tình hình.
Trên tất cả các tuyến, địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa kiểm soát hoạt động nhập khẩu.
Sản xuất, kinh doanh đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư, thiết bị y tế.
Và các loại thuốc phòng chống dịch covid mười chín, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Cục Điều tra chống buôn lậu cho biết, dự báo trong thời gian tới.
Tình hình buôn bán vận chuyển trái phép các mặt hàng liên quan đến vật tư y tế phòng chống dịch.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, đặt ra nhiều thách thức đối với các cơ quan chức năng.
Trong đó có lực lượng hải quan.
Vì vậy trong thời gian tới, lực lượng hải quan sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp kiểm soát chặt.
Ngay từ biên giới đối với tất cả các hành vi vận chuyển trái phép thiết bị y tế.
Và các loại thuốc phòng chống dịch covid mười chín, đẩy mạnh công tác nắm tình hình, kiểm tra, kiểm soát.
Nắm chắc tình hình địa bàn, thu thập, thẩm tra, xác minh thông tin, giám sát, phát hiện kịp thời.
Các vi phạm của các tổ chức cá nhân, xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đối với hành vi vi phạm.
Nối tiếp bản tin của chúng tôi là diễn biến dịch bệnh tại các tỉnh thành trên cả nước.
Mới đây, Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh đã hồi sức thành công trẻ sơ sinh 14 ngày tuổi.
mắc COVID-19 nguy kịch.
Sau hơn 20 ngày điều trị hồi sức, chăm sóc tích cực với sự kết hợp của nhiều chuyên khoa như hồi sức tích cực.
Sơ sinh, dinh dưỡng, vật lý trị liệu, trẻ đã ổn định qua giai đoạn nguy hiểm, bình phục và đã được ra viện.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh tiếp nhận trẻ sơ sinh LTD 14 ngày tuổi mắc COVID-19.
Chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh sang trong tình trạng sốt, thở rên, thở mệt, khó thở.
Kết quả chụp X quang ngực có hình ảnh viêm phổi, xét nghiệm máu có tình trạng nhiễm trùng tăng cao.
Chụp CT scan lồng ngực chẩn đoán có hình ảnh tổn thương tổ chức kẽ kính mờ, đông đặc và có vài kén khí hai phổi.
Trẻ được chẩn đoán suy hô hấp, viêm phổi, mắc Covid-19 mức độ nặng.
Ngay lập tức, bé được chuyển khoa hồi sức tích cực điều trị thở oxy, kháng virus, kháng sinh, chống viêm.
Qua hội chẩn, toàn bệnh viện, các bác sĩ nhận định đây là một trường hợp bệnh rất nặng và sẽ có những diễn biến bất ngờ.
Trẻ đã được nằm phòng theo dõi đặc biệt, các chỉ số sinh hiệu được theo dõi liên tục qua monitoring tại giường và monitoring trung tâm.
Qua đó đã kịp thời phát hiện biến chứng tràn mũ, tràn khí màng phổi do vỡ kén khí, được xử lý đặt ống nội khí quản thở máy.
Mở màng phổi, giải áp và dẫn lưu màng phổi liên tục.
Hiện tại sau hơn 20 ngày điều trị hồi sức.
Chăm sóc tích cực với sự kết hợp của nhiều chuyên khoa như hồi sức tích cực, cơ sinh, dinh dưỡng, vật lý trị liệu.
Trẻ đã ổn định qua giai đoạn nguy hiểm, bình phục và đã được ra viện.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Phí Xuân Thi, phó trưởng khoa hồi sức tích cực.
Đây là trường hợp mắc Covid-19 nhỏ tuổi nhất mà Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh từng tiếp nhận đến thời điểm hiện tại.
Do là trẻ sơ sinh chỉ mới 14 ngày tuổi, cơ thể còn non yếu, các cơ quan và hệ miễn dịch chưa trưởng thành đầy đủ.
Bé lại mắc Covid-19 kèm viêm phổi màng phổi do tụ cầu bội nhiễm nên quá trình chăm sóc và điều trị gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với sự cố gắng hết sức, các bác sĩ đã hồi sức thành công, cứu trẻ thoát cơn nguy kịch.
Chia sẻ thêm về vấn đề mắc COVID-19 ở trẻ em, bác sĩ Phí Xuân Thi cho biết.
Đa số các trường hợp mắc Covid-19 ở trẻ em nói chung, kể cả trẻ sơ sinh nói riêng thường có diễn biến nhẹ.
Các triệu chứng thay đổi từ không triệu chứng đến có các triệu chứng nặng nguy kịch.
Các triệu chứng thường gặp ở trẻ mắc COVID-19 như sốt, chảy, ngạt mũi, ho, ăn bú kém.
Có các biểu hiện rối loạn tiêu hóa. Tỷ lệ trẻ bệnh nặng tương đối thấp.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, số trẻ mắc COVID-19 nặng dưới 5 tuổi nặng là 0,4.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với số ca mắc tăng cao như hiện nay.
Các bậc cha mẹ không nên chủ quan, cần theo dõi sát trẻ kịp thời để phát hiện ra những triệu chứng nặng của bệnh.
Chăm sóc trẻ đúng cách, tránh bội nhiễm cơ hội.
Tiếp sau Hà Nội, Cà Mau cũng đã có quyết định mở cửa trường học.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn cho trẻ mầm non và học sinh từ lớp 1 đến lớp 7.
Học trực tiếp trở lại từ ngày 12 tháng 4.
Ngày 8 tháng 4, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, ông Nguyễn Minh Luân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh này vừa ký công văn về việc tổ chức dạy học trực tiếp cho trẻ mầm non.
Và học sinh tại các cơ sở giáo dục.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, hiện nay số ca nhiễm Covid-19 có chiều hướng giảm.
Và tình hình phòng chống dịch bệnh trong trường học được thực hiện tốt.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp.
Với các ủy ban nhân dân huyện, thành phố và các cơ quan có liên quan triển khai thực hiện công việc.
Nhằm đảm bảo cho trẻ mầm non và học sinh lớp 1, lớp 7 trở lại trường học trực tiếp từ ngày 12 tháng 4.
Đồng thời, triển khai thực hiện nghiêm các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và an toàn trường học.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng yêu cầu các ngành tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, kỹ năng, trách nhiệm trong việc đảm bảo an toàn và phòng chống bạo lực học đường.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Song song đó phối hợp với các cơ quan tổ chức cá nhân và gia đình học sinh.
Tăng cường nắm bắt diễn biến tâm lý, tư vấn tâm lý kịp thời, hỗ trợ học sinh về thái độ.
Kỹ năng để sớm thích nghi ổn định việc học tập và rèn luyện.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây bang New South Wales của Úc đã phát hiện hai ca nhiễm tái tổ hợp.
Các biến thể virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Trong khi số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày tại đây tiếp tục tăng.
Theo báo cáo hàng tuần về COVID-19 của cơ quan y tế New South Wales.
Công bố vào hôm 7 tháng 4, bang này đã ghi nhận một ca nhiễm tái tổ hợp biến thể Delta và Omicron.
Tức ca nhiễm Delta Crohn kết hợp giữa hai biến thể.
Delta và Omicron và một ca nhiễm kết hợp dòng phụ BA1 và BA2 của biến thể Omicron.
Số ca lây nhiễm hỗn hợp cũng được phát hiện trong tuần kết thúc vào ngày 2 tháng 4.
Tái tổ hợp virus xảy ra khi một người bệnh trước đây đã nhiễm hai biến thể riêng biệt kết hợp với nhau.
Tạo ra một biến thể mới chứa các vùng gen của cả hai biến thể lây nhiễm.
Trong khi đó, các ca lây nhiễm hỗn hợp có nghĩa là nhiễm đồng thời hai virus khác biệt.
Phó giáo sư Stuart Grant Turvin, nhà virus học.
Kirby cho biết, các ca lây nhiễm tái tổ hợp các biến thể virus hiện nay vẫn là trường hợp hiếm.
Nhưng có thể trở nên phổ biến hơn khi có nhiều ca mắc biến thể Delta và biến thể Omicron trong cộng đồng.
Ông cũng cho biết đối với các ca lây nhiễm tái tổ hợp, khả năng lây truyền và triệu chứng sẽ tùy thuộc.
Virus nào chèn lên virus nào.
Nếu là một tái tổ hợp Delta Omicron, có nghĩa là toàn bộ glycoprotein gai từ Delta chèn lên Omicron.
Theo đó, virus tái tổ hợp sẽ có cơ chế hoạt động.
Như biến thể Delta về lây truyền và về cách thức kháng thể được tạo ra bởi vaccine.
Phó giáo sư Turvin cũng cho biết các kháng thể do vaccine tạo ra sẽ chống lại biến thể Delta hiệu quả hơn.
So với chống lại biến thể Omicron cũng như với virus tái tổ hợp.
Ông nêu rõ vaccine có tác dụng tốt chống lại biến thể Delta.
Nhưng biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn nhiều.
Ngày 8 tháng 4, bang New South Wales ghi nhận 20.396 ca mắc COVID-19.
Và 8 ca tử vong mới, có 1.435 người điều trị tại bệnh viện, trong đó có 44 trường hợp phải chăm sóc tích cực.
Cơ quan y tế bang này cho biết, dòng phụ BA2 của biến thể Omicron hiện là biến thể lây nhiễm chủ đạo.
Chiếm khoảng 97% số ca nhiễm phát hiện tại New South Wales.
Dòng phụ BA1 cũng đang lưu hành tại New South Wales nhưng ở mức thấp hơn.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh đang vô cùng căng thẳng tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Thành phố này đã bước vào tuần phong tỏa thứ hai với số.
Ca lây nhiễm kỷ lục khiến các cơ quan chức năng chỉ đạo thành lập bệnh viện dã chiến lớn nhất thành phố.
Cụ thể, ngày 8 tháng 4 năm 2022, các nhà chức trách Trung Quốc cho biết.
Thượng Hải sẽ thành lập bệnh viện dã chiến lớn nhất từ trước đến nay với sức chứa lên đến 50.000 bệnh nhân COVID-19.
Triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng để đối phó với tình trạng lây nhiễm ngày càng tăng cao ở thành phố 25 triệu dân này.
Theo chính quyền Thượng Hải, trung tâm hội nghị và triển lãm quốc gia ở quận Thành phố.
Với diện tích khoảng 600.000 m2, tương đương với 84 sân bóng sẽ tạm thời hoạt động như một bệnh viện dã chiến.
Từ ngày mai mùng 9 tháng 4 2022.
Khái niệm bệnh viện dã chiến chỉ những điểm cách ly siêu lớn bắt đầu được sử dụng nhiều hơn.
Từ đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên ở Vũ Hán vào năm 2019.
Thượng Hải đang phải vật lộn để ngăn chặn đợt bùng phát COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Tính từ trường hợp nhiễm bệnh đầu tiên trong đợt dịch vào ngày 1 tháng 3.
Ngày 7 tháng 4, thành phố lại ghi 21.222 ca mắc mới trong ngày.
Trên tổng số 25 triệu dân đang bị phong tỏa.
Trung tâm tài chính của Trung Quốc đã ghi nhận 131.524 trường hợp dương tính với COVID-19.
Tính đến cuối ngày 7 tháng 4, trong đó có đến 96% được cho là không có bất kỳ triệu chứng nào.
Sixth Tone dẫn tin từ cơ quan quản lý nhà ở và phát triển đô thị của thành phố cho biết.
Thượng Hải hiện có 4 bệnh viện dã chiến do chính quyền.
Thành phố trực tiếp quản lý với 38 giường bệnh kết hợp.
Các quận của thành phố cũng đã bắt đầu vận hành các bệnh viện dã chiến nhỏ hơn.
với tổng công suất 21 giường bệnh, dự phòng 20 giường.
Thưa quý vị, việc mở cửa bệnh viện dã chiến cho thấy tình hình dịch bệnh.
Tại Thượng Hải đã vô cùng phức tạp với số F tăng kỷ lục trong 7 ngày liên tiếp.
Song đây là động thái cho thấy thành phố này quyết tâm chiến đấu.
Dần kiểm soát lại làn sóng Omicron đang lây lan mạnh trên toàn địa bàn. Vâng.
Và bản tin Covid-19 sáng ngày 8 tháng 4 của chúng tôi đến đây là hết.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.